Với cái thái độ ôn hòa, với cái vấn đề tôn trọng chuẩn mực xã hội.
Với cái ý thức coi trọng pháp luật, tôn trọng pháp luật.
Để mà bình tĩnh lựa chọn cái phương án giải quyết nó một cách hòa hợp nhất.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra bởi cả giận mất khôn.
Và cùng với đó thì cũng khuyến cáo với mỗi người dân khi mà chúng ta chứng kiến những cái sự mâu thuẫn.
Cũng như những cái sự xảy ra cái sự va chạm xô xát của những người xung quanh.
Thì chúng ta cũng cần phải có cái sự can thiệp, có cái sự giúp đỡ để hạn chế những cái mâu thuẫn nó phát sinh lên đỉnh điểm.
Ví dụ chúng ta có thể cách ly hai đối tượng ra.
Hoặc là chúng ta có thể có những cái lời lẽ khuyên bảo kịp thời để hạ nhiệt, để hạ hỏa.
Để từ đó thì những người trong cuộc người ta tìm được cái tiếng nói chung và cái mâu thuẫn nó sẽ được giải quyết một cách êm xuôi.
Khi án mạng xảy ra, người ta chỉ còn thốt lên những tiếng kinh hoàng.
Bởi nhìn lại những vụ án có thể xảy ra trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Từ chuyện mái tôn lấn sang nhà hàng xóm.
Con bò đi sang vườn nhà hàng xóm.
Dòng nước chảy tràn sang nhà hàng xóm.
Hay chỉ vì hàng xóm dùng ké wifi.
Triệu Tròi Phin là người dân tộc thiểu số.
Nhiều người có thể cho rằng anh ta không đủ kiến thức pháp luật để biết hậu quả cho hành động sai trái của mình.
Nhưng còn đó rất nhiều con người khác, họ cũng sẵn sàng gây án như anh ta.